Ngày 17 tháng 4, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga phối hợp với nhóm bác sĩ tại Việt Nam đã tổ chức buổi tư vấn trực tuyến về dịch bệnh COVID-19.
Nhằm cung cấp thông tin cơ bản về dịch bệnh này cũng như giải đáp những thắc mắc của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Trong bối cảnh diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại Liên bang Nga đang trở nên căng thẳng, số người dương tính với virus corona tăng nhanh trong thời gian gần đây.
Trong đó có không ít người Việt đang sinh sống tại nước sở tại, chủ yếu tập trung ở nhóm bà con mưu sinh tại thủ đô nước Nga bằng nghề đi chợ, may mặc, làm dịch vụ.
Nhóm bác sĩ tư vấn thuộc nhiều chuyên ngành bệnh viện khác nhau như Bạch Mai, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Đại học Y, Viện Tai Mũi Họng Trung ương, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Đa khoa Chữ Thập Xanh. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ Thảo. Thì chắc là Ở bên Covid-19 thì sốt cao liên tục hoặc là có thể sốt nhưng mà không
Với 23 vấn đề chia thành 3 chủ đề chính: phòng chống lây nhiễm virus corona chủng mới, những triệu chứng lâm sàng điển hình cũng như phương pháp điều trị COVID-19. Và các cái dấu hiệu sinh tồn, ví dụ như là mạch, huyết áp, rồi nhịp thở
Nhóm bác sĩ tại Việt Nam đã hướng dẫn cho bà con các giải pháp hữu hiệu phòng ngừa lây nhiễm chéo, giải đáp một số tình huống thực tế như phác đồ điều trị cho bệnh nhân thể nhẹ không được điều trị tại bệnh viện.
Những kinh nghiệm điều trị các triệu chứng lâm sàng như hạ sốt bằng mọi cách, nâng cao sức đề kháng, giữ gìn vệ sinh cá nhân nơi ở.